Nhằm từng bước nâng cao chất lượng nguồn nước Hồ Dầu Tiếng, vừa qua Viện Kỹ thuật Biển đã thực hiện lấy mẫu nguồn nước để tiến hành phân tích, đưa ra dự báo kịp thời.
Hồ Dầu Tiếng có diện tích mặt nước là 270 km vuông, cấp nước tưới trực tiếp cho 100.000 hectare đất nông nghiệp của các tỉnh Tây Ninh, Bình Dương, Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo nguồn nước cho vùng hạ du sông Sài Gòn và sông Vàm Cỏ Đông với diện tích hơn 40.000 hectare, cấp nước cho sinh hoạt và công nghiệp trong và ngoài tỉnh Tây Ninh, tương ứng 3,7 triệu mét khối một ngày.
Vì vậy, việc khảo sát, dự báo chất lượng nguồn nước có ý nghĩa rất quan trọng đối với sản xuất nông nghiệp của vùng.
Qua kết quả quan trắc cho thấy chất lượng nước tại các vị trí quan trắc chưa bị nhiễm mặn, độ pH của nguồn nước tại các vị trí quan trắc là tương đối tốt.
Giá trị pH của nguồn nước tại khu vực công trình đầu mối và trên hệ thống kênh tưới bảo đảm dao động ở ngưỡng trung bình, phục vụ tốt cho nhu cầu sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản của vùng.